Học Bác, làm theo Bác.
Công an các đơn vị địa phương đã có nhiều mô hình cách làm sáng tạo, phát huy hiệu quả trong thực tế.
2 năm nay, cứ sau giờ hành chính, từ 6 đến 8 giờ tối mỗi ngày, từ thứ hai đến thứ sáu và 8 đến 11 giờ thứ bảy hàng tuần, kể cả ngày lễ.
Cán bộ chiến sĩ công an Đà Nẵng và Đắk Lắk lại tăng ca giải quyết các giấy tờ liên quan đến thủ tục hành chính cho người dân.
Và làm theo Bác được cụ thể hóa bằng những công trình phần việc thanh niên, những mô hình thiện nguyện xã hội.
Ánh sáng an ninh, thắp sáng đường quê, đông ấm cho em, nuôi em, con nuôi công an xã, anh nuôi là cán bộ đoàn công an, mẹ đỡ đầu, ngôi nhà hạnh phúc, cùng em đến trường.
Và rất nhiều, rất nhiều mô hình ý nghĩa khác.
Mỗi việc tốt lại lan tỏa hơn nữa hình ảnh của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nâng cao nhận thức và luôn luôn xác định 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân làm cái kim chỉ nam cho mọi hành động.
Để giữ mình cho thật trong sạch, không bị sa ngã trước mọi cám dỗ, tự soi, tự sửa, tự nhận diện, phòng ngừa đấu tranh với các cái biểu hiện suy thoái về.
Tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, luôn luôn khắc ghi trong tâm trí và nghiêm túc thực hiện cho bằng được lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất. Và phương châm hành động vì nước quên thân, vì dân phục vụ, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Học Bác, làm theo Bác, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh, thực sự là lực lượng chính trị trung thành và tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Là con em yêu quý của nhân dân.
Khắc ghi trong tim lời thề danh dự, mỗi ngày làm một việc tốt, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.